Đã trở thành hoạt động thường niên, mỗi mùa trung thu, các bạn nhỏ lại háo hức tham gia chương trình Vui Tết Trung thu tại Hoàng Thành Thăng Long.
Chương trình Vui Tết Trung thu năm nay hướng vào chủ đề Trống hội Trăng Thu với mong muốn tái hiện những hình ảnh âm thanh tươi mới rộn rã của Tết Trung thu truyền thống.
Đến với chương trình Vui Tết Trung thu tại Hoàng Thành Thăng Long, các em nhỏ được tham gia nhiều hoạt động bổ ích và lý thú như.
Xem biểu diễn múa sư tử, hát chống quân, chụp ảnh tại không gian trang trí ngoài trời đẹp mắt với trống và đèn sao.
Trải nghiệm làm bánh trung thu, làm một số đồ chơi truyền thống như tô vẽ mặt nạ giấy bồi, làm diều, tô tượng, tô tranh, ghép tranh, nặn tò he.
Tham gia các trò chơi dân gian. Không chỉ đem đến một không gian vui chơi bổ ích, các hoạt động còn giúp các em hiểu hơn về các giá trị văn hóa truyền thống.